Liên quan đến vụ cháy tòa nhà trung cư Carina Plaza khiến 13 người tử vong.
Chiều tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Quốc Tuấn, sinh năm 1985, ngụ quận Gò Vấp, tp Hcm.
Về hành vi vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Liên quan đến vụ án, ngày 20 tháng 4 năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Tùng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ sản xuất Hùng Thành.
Kết quả xác minh cho thấy vào tháng 12 năm 2016, công ty trách nhiệm hữu hạn Hùng Thanh.
Ký hợp đồng dịch vụ quản lý vận hành với công ty Sejico để quản lý vận hành trung cư Carina Plaza.
Công ty Sejico bổ nhiệm ông Tuấn làm trưởng ban quản lý trung cư Carina Plaza.
Cơ quan điều tra xác định khi xảy ra cháy, các hệ thống báo cháy, chữa cháy, hệ thống hướng dẫn thoát hiểm.
Không hoạt động hiệu quả. Khi khám nghiệm hiện trường, ghi nhận van khóa của bể nước trên tầng thượng tòa nhà A.
Cung cấp nước cho đường ống dẫn nước chỉ mở 1/4 lộ trình, có nghĩa là mở hé.
Và trong bể ước lượng chỉ có khoảng 1/2 đến 1/3 thể tích chứa nước của bể.
Có cơ sở đánh giá việc không mở hết van khóa dẫn nước đã khiến cho không đủ lượng nước.
Cho các đầu chữa cháy tự động kịp thời dập tắt khi mới phát sinh cháy.
Hoặc làm giảm nhiệt độ cho các mô tô, ô tô tại tầng hầm để không gây cháy lan rộng.
Về mặt ý thức chủ quan thì ông Tuấn biết rõ tình trạng thiết bị phòng cháy chữa cháy đã hư hỏng.
Cũng như đã không thực hiện đầy đủ chức trách nhiệm vụ trong việc quản lý, kiểm tra, hướng dẫn công tác.
Phòng cháy chữa cháy, đảm bảo điều kiện thoát hiểm, thoát nạn, hướng dẫn cư dân trung cư.
Thoát hiểm thoát nạn khi xảy ra cháy, dẫn đến hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Liên quan đến vụ ẩu đả xảy ra vào đêm ngày 5 tháng 8 tại quán bar Window.
Ở phường Quyết Thắng, thành phố Con Tum làm hai người tử vong và ba người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về hai tội danh giết người và gây dối trật tự công cộng.
Cùng với đó, để truy bắt nhanh chóng đối tượng gây ra vụ việc, Cục Cảnh sát Hình sự phía Nam.
Đã được tăng cường phối hợp với công an tỉnh Con Tum phá án.
Trước đó vào khoảng 12 giờ đêm ngày 5 tháng 8, tại quán bar Window có hai nhóm đối tượng xảy ra mâu thuẫn.
Dẫn đến ẩu đả, làm hai người tử vong và ba người bị thương.
Hai nạn nhân bị tử vong được xác định là Hà Tất Thắng, 26 tuổi, quê Hải Phòng.
Và Nguyễn Văn Hà, 31 tuổi, trú tại thành phố Con Tum.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam một đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác.
Thông qua hình thức đầu thảo hụi.
Từ ngày 27 tháng 2 năm 2016 đến ngày 1 tháng 2 năm 2018.
Huỳnh Thị Nhân chú tại xã Long Đức, thành phố Trà Vinh đã đứng ra tổ chức làm đầu thảo 19 dây hụi.
Loại hụi 1 triệu đồng với khoảng 80 hụi viên tham gia.
Trong quá trình làm đầu thảo hụi, Nhân lợi dụng việc các hụi viên không đến khui hụi theo định kỳ.
Tự ý lấy tên hụi viên để hốt hụi nhằm chiếm đoạt tiền sử dụng vào mục đích cá nhân.
Đến ngày 18 tháng 3 năm 2018, do không có khả năng về kinh tế.
Nhân đã tuyên bố vỡ hụi và trốn khỏi địa phương.
Tổng số tiền bị can chiếm đoạt của các hụi viên là hơn 1 tỷ đồng.
Một đối tượng chuyên đi cắt trộm cáp viễn thông vừa bị công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk khởi tố và bắt tạm giam.
Đó là Nguyễn Trọng Vĩnh, trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, Vĩnh đã nhiều lần đi cắt trộm cắp viễn thông.
Đốt lấy lõi đồng đem bán cho Đoàn Văn Đưỡng ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau đó Vĩnh đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột truy tìm và bắt giữ.
Tuy nhiên, khi đang trong thời gian tại ngoại chờ xử lý thì Vĩnh lại tiếp tục dùng cưa sắt cắt hơn 80 mét dây cáp.
Sau đó Vĩnh điện thoại cho Đưỡng chạy xe lôi xuống chở đi tiêu thụ.
Trong khi hai đối tượng đang đưa dây cáp lên xe thì đã bị người dân bắt phát hiện, truy đuổi và bắt giữ.
Tiếp tục là tội phạm cướp tài sản trên các tuyến đường cao tốc, quốc lộ vào ban đêm.
Với thủ đoạn thuê xe ô tô tự lái, đeo biển kiểm soát giả.
Nhằm vào các tài xế dừng nghỉ ven đường, sử dụng vũ khí thô sơ, đe dọa khống chế nạn nhân.
Một ổ nhóm 4 đối tượng thực hiện trên 30 vụ cướp tài sản với thủ đoạn này.
Vừa bị công an thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên đấu tranh triệt phá.
Đây là hiện trường vụ cướp tài sản xảy ra tại xã Tân Hương, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Nạn nhân là anh Bùi Văn Tuấn, trú tại xã Bảo Lý, huyện Phú Bình.
Vào khoảng 6 giờ sáng ngày 25 tháng 7, anh Tuấn lái xe tải đến khu vực trên.
Do buồn ngủ nên đã đỗ xe vào lề đường để nghỉ ngơi thì bị một nhóm đối tượng cướp tài sản. Lúc đấy thì lại có một thanh niên này trèo lên thì em vẫn mơ màng thì em mới vùng dậy thì thấy anh ấy cướp tiền của em. Xong thì em cũng theo phản xạ em cũng chống lại, thì em thấy họ có cầm cái gì là đâm mình. Trong.
Lúc đấy thì em chỉ nghĩ là dao thì em cũng ré sang. Thế xong rồi ré sang thì em bị xịt luôn, xịt cay vào mặt. Lúc đấy nó vào cả mắt với cổ nữa. Tổng em mất là 75 triệu 800.
Sau khi tiếp nhận tin báo, xác định đây là vụ án có tính chất phức tạp, nghiêm trọng.
Đối tượng sử dụng xe ô tô đi thành nhóm có trang bị dao kiếm, bình xịt hơi cay để thực hiện hành vi phạm tội.
Công an thị xã Phổ Yên đã xác lập chuyên án, tập trung lực lượng điều tra truy xét các đối tượng gây án.
Quá trình truy xét theo dấu vết của các đối tượng, trinh sát đã xác định được chiếc xe ô tô mà chúng sử dụng đi gây án.
Qua rà soát.
Thì xác định là những cái xe mà các đối tượng sử dụng để đi cướp.
Thì thường là nó sử dụng biển số giả hoặc là lấy các biển số khác để nắp vào.
Công tác này ban đầu là xác định là cũng khó khăn phức tạp.
Thì bằng những các biện pháp nghiệp vụ.
Thì dưới sự chỉ đạo của thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Thì đội cảnh sát hình sự đã tập trung lực lượng.

Bằng tất cả các biện pháp nghiệp vụ.
Thì đã xác định được nhóm đối tượng.
Gây ra những vụ việc trên.
Ngày 2 tháng 8, công an thị xã Phổ Yên.
Đã vây bắt hai đối tượng là Đào Xuân Thắng sinh năm 1991.
Và Hồ Quang Hùng, sinh năm 1986.
Cùng chú tại huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu bọn chúng khai nhận.
Đã cùng hai đối tượng khác là Nguyễn Văn Thanh và Bùi Huy Phượng.
Cùng chú huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Thực hiện 32 vụ trộm cắp tài sản.
Trong đó tại địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Là hai vụ.
Nạn nhân là những người lái xe ô tô đường dài.
Dừng nghỉ trên các tuyến cao tốc quốc lộ.
Đi qua địa phận các tỉnh Thái Nguyên, Bắc Ninh.
Và thành phố Hà Nội.
Tổng số tiền các đối tượng đã chiếm đoạt.
Vào khoảng trên 75 triệu đồng.
29 điện thoại di động.
Thì trong nhóm có Thanh, Phượng, Hùng, Thắng.
Đi trên các đường cao tốc.
Để mục đích là đi trộm cắp tài sản.
Của các xe khách.
Xe tải đỗ rìa đường nghỉ.
Ngày 5 tháng 8.
Hai đối tượng Phượng và Thanh.
Đã đến công an quận Long Biên, Hà Nội.
Để đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phổ Yên.
Đã khởi tố và bắt tạm giam đối với Thắng và Hùng.
Về hành vi cướp tài sản.
Và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Chiều qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đã xảy ra trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Sơn Tiến, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Khiến hai người chết và một người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra giữa xe tải biển kiểm soát 38C.
Kéo theo rơ móc 38 R.
Và xe tải mang biển kiểm soát 12C.
Kéo theo rơ móc 12R.
Khiến hai người chết và một người bị thương nặng.
Tại hiện trường, chiếc xe 12C 65545 bị lật nằm chắn ngay giữa đường.
Cabin xe bị biến dạng hoàn toàn.
Chiếc xe còn lại bị hư hỏng nặng phần đầu.
Nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn đang được điều tra.
Sáng nay, các đơn vị thi công và chính quyền huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Đang khẩn trương sửa chữa cầu Sáu Chiếm trên đường huyện 8.
Thuộc địa bàn xã Thạnh Trị.
Đã bị sập từ 2 ngày trước đó.
Vào dạng sáng ngày 7 tháng 8 vừa qua.
Một chiếc xe tải đi từ cống đập Ba Lai, huyện Ba Chi.
Sang địa bàn huyện Bình Đại.
Khi đi ngang qua cầu Sáu Chiếm đã làm sập cây cầu.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do cầu yếu.
Chỉ có tải trọng 1 tấn.
Trong khi tự tải trọng của chiếc xe đã là 12 tấn.
Lại chở thêm 2 bao phân bò nặng hơn 8 tấn.
Ngay sau khi xảy ra sự cố.
Chính quyền địa phương đã bố trí lực lượng bảo vệ hiện trường.
Di chuyển chiếc xe khỏi cây cầu để khắc phục sự cố.
Sự cố sập cầu làm giao thông qua đường huyện 8 bị tê liệt hoàn toàn.
Đồng thời đường ống cấp nước sạch.
Cung cấp cho 200 hộ dân xã Thạnh Trị.
Và hàng trăm hộ dân xã Đại Hòa Lộc, thị trấn Bình Đại.
Bị hư hỏng.
Người dân không có nước sử dụng 2 ngày qua.
Dự kiến là phải khoảng 10 ngày nữa.
Mới có thể khắc phục được sự cố.
Để các phương tiện qua lại và đặc biệt là các em học sinh đi học.
Đồng thời sẽ có biện pháp xử lý chủ xe tải.
Gây ra sự cố trên.
Rạng sáng qua, đội quản lý thị trường số 2.
Tri cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Kiểm tra đột xuất cơ sở chế biến nông sản.
Tại xã La Phù, huyện Hoài Đức.
Đã phát hiện một kho tập kết bánh trung thu và bánh ngọt các loại.
Đoàn thu giữ 14 chiếc bánh trung thu.
ba hai trăm linh chiếc bánh ngọt
Phần lớn bánh trung thu ở đây được dán nhãn mác Trung Quốc.
Và không có hạn sử dụng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ liên quan đến số bánh trên.
Chủ cơ sở này khai.
Mỗi chiếc bánh có giá nhập từ 2 đến 3 nghìn đồng.
Và đây là lô hàng thứ ba.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã ra quyết định truy nã.
đối với ba loại bánh trung thu
Đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Hoàng Quế Anh.
Sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại số 34/26 Trần Nguyên Hãn.
Phường Cát Dài.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Hứa Văn Tiến.
Sinh năm 1965.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 50H phường Trung Liệt.
Quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Ngô Quế Vân.
Sinh năm 1955.
Hộ khẩu thường trú tại 17/2 Dư Hàng.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an 069 23.
Hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.